Có thể tận dụng cái hệ sinh thái đấy nhanh nhất và hiệu quả nhất. Và tôi cũng một điều rất may mắn, tôi có một sự ủng hộ rất lớn từ các doanh nghiệp đầu ngành trong ngành logistics trong việc khởi nghiệp dự án này. Và điều đấy cũng là một nền tảng đầu tiên cho sự hình thành nên SmartLog. Nếu như các anh chị nghe đến những công ty Việt Nam dẫn đầu về hoạt động logistics thì họ đều là khách hàng của tôi giai đoạn ban đầu. Không thành công nào mà không trải qua khó khăn, vất vả. Dự án SmartLog của anh Đỗ Huy Bình và các cộng sự cũng vậy. Từ những khó khăn về thị trường, về vốn cho đến những khó khăn về công nghệ.
Giai đoạn ban đầu đó là giai đoạn hình thành nên ý tưởng và thực hiện ý tưởng.
Thì đối với giai đoạn này, cái khó khăn lớn nhất mà chúng tôi gặp phải đó là những thứ chúng ta nghĩ trong đầu.
Những ý tưởng chúng ta cho rằng là đúng, nhưng trên thực tế có thể hoàn toàn khác xa với những gì mà chúng ta nghĩ như vậy.
Điều đấy có nghĩa là chúng ta phải đối diện với một thực tế rất phũ phàng.
Rằng những ý tưởng chúng ta nghĩ rằng chúng ta có thể giải quyết bài toán đó cho khách hàng của mình.
Nhưng thực tế nó hoàn toàn không thể giải quyết được bài toán đó.
Cũng như các doanh nghiệp khởi nghiệp khác thì cái vấn đề tìm kiếm được đội ngũ tốt.
Có đam mê và sẵn sàng cùng chiến đấu để vượt qua những thách thức mà chúng ta gặp phải giai đoạn ban đầu.
Đó là một trong những thách thức rất lớn đối với tôi, đặc biệt là trong giai đoạn 2 hoặc 3 năm đầu.
cũng rất may mắn là trong quá trình
Trong quá trình phát triển của Smartlog thì sau nhiều năm chúng tôi vật lộn để xây dựng đội ngũ.
Thì hiện nay Smartlog đã hình thành nên những đội ngũ, những thành viên có kinh nghiệm, có tâm huyết và có đam mê với ngành.
Khó khăn lớn nhất trong cái việc mà tiếp cận các cái công nghệ mới là hiện tại bây giờ công nghệ thay đổi rất nhanh và có rất là nhiều cái loại công nghệ.
Thì chúng tôi phải nắm bắt và chọn lọc được các cái công nghệ thích hợp để đưa vào các sản phẩm của công ty.
Làm sao để vẫn đảm bảo được cái tính ổn định của sản phẩm và phải đảm bảo là sau khi áp dụng vào thì cái sản phẩm nó sẽ tốt hơn là cái cũ.
Nhưng mà có rất là nhiều cái loại công nghệ, cho nên là chúng tôi không thể nào mà áp dụng các cái công nghệ mới vào các sản phẩm mà đang chạy cho khách hàng được.
Chính vì thế chúng tôi đã phải tạo ra nhiều các cái môi trường riêng với lại môi trường khách hàng đang chạy để chúng tôi có thể thử nghiệm các cái sản phẩm đó.
Và sau khi mà chúng tôi cảm thấy là cái công nghệ đó nó thích hợp.
Và đem lại các lợi ích thiết thực cho khách hàng thì chúng tôi mới đem qua áp dụng cho các cái môi trường của khách hàng.
Một dự án khởi nghiệp công nghệ muốn tạo được uy tín trên thị trường thì phải được duy trì bằng chất lượng và lợi ích mà dịch vụ, sản phẩm đó mang lại cho các khách hàng doanh nghiệp.
Chính tâm niệm đó đã dẫn lối cho các thành viên của Smartlog luôn luôn có tầm nhìn xa để đưa ra các giải pháp tiên phong cho các khách hàng của mình.
Bất kỳ thị trường nào đều luôn luôn tồn tại sự cạnh tranh, bởi cạnh tranh là động lực cho.
Sự phát triển của các doanh nghiệp. Đối với Smartlog, cạnh tranh nó là nền tảng để giúp Smartlog tốt hơn, tìm tòi hơn, học hỏi nhanh hơn để làm sao đem lại các giải pháp hiệu quả nhất cho doanh nghiệp.
Sau nhiều cố gắng, nỗ lực, các giải pháp của Smartlog đã được nhiều doanh nghiệp đón nhận cùng với những phản hồi tích cực.
Hơn 50 công ty cung cấp dịch vụ logistics và chủ hàng lớn tại Việt Nam sử dụng hệ sinh thái Smartlog.
Hơn 10.000 xe tải, đầu kéo container đang lưu thông trên hệ thống quản lý vận tải Smartlog Transport Management System.
Hơn 800.000 m2 diện tích kho hàng, trung tâm phân phối vận hành trên hệ thống quản lý kho vận Smartlog Warehouse Management System.
Hệ thống phần mềm Smartlog cũng đã tạo ra những các cái hiệu quả nhất định, mà trong đó cụ thể là đã khai thác được tối đa các cái điểm giao nhận từ 5 điểm lên 10 điểm.
Hiệu quả về điều vận nó cũng là tăng lên được khoảng 80% và các cái chi phí về logistics cũng đã giảm được khoảng 30.
Trong đó thì chúng tôi cũng sử dụng thêm các cái phần mềm quản trị khác mà bên Smartlog đang có như là phần mềm quản lý kho.
Đối với cái phần mềm quản lý kho thì chúng tôi cũng đánh giá là một trong những cái phần mềm rất là thông minh.
Vận hành cái hệ thống này thì chúng tôi cũng chia sẻ được rất là nhiều các cái thông tin về hàng hóa được lưu giữ ở kho cho khách hàng.
Và khách hàng của chúng tôi cũng cảm thấy rất là hài lòng khi mà vận hành cái hệ thống Smart Lock.
Smartlog định vị mình sẽ trở thành một doanh nghiệp có thể cung cấp một giải pháp, một hệ sinh thái logistics toàn diện.
Cả về công nghệ lẫn giải pháp cũng như là một đối tác về mặt kinh doanh đối với ngành logistics tại Việt Nam.
Chúng tôi kỳ vọng có thể tạo dựng lên một nền tảng cho phép các doanh nghiệp có thể khai thác công nghệ như là một công cụ để quản trị hoạt động của mình.
Cũng như hợp tác giao dịch.
Với các đối tác trên hệ sinh thái của Smartlog.
Và chúng tôi kỳ vọng trong vòng 5 hoặc 5 và 10 năm tới sẽ có hàng nghìn doanh nghiệp cùng tham gia vào hệ sinh thái này.
Nó sẽ giúp cho ngành logistics trở lên hiệu quả, hiện đại và cạnh tranh hơn tại thị trường Việt Nam.
Với tinh thần khởi nghiệp mạnh mẽ cùng với khả năng chiến đấu không ngại khó, ngại khổ, Smartlog.
Thực sự đã tạo ra một hệ sinh thái logistics đem lại nhiều giá trị.
Giúp cho các doanh nghiệp Việt Nam tối ưu hóa nguồn lực, từ đó nâng cao khả năng cạnh tranh.
Góp phần thúc đẩy sự phát triển của ngành logistics nói riêng và phát triển kinh tế của đất.